Người dân cần nêu cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và tự bảo vệ tài sản của mình. Vâng, thưa quý vị và các bạn, đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.